Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa cho biết là kế hoạch công bố sách giáo khoa lớp 1 mới được lùi lại so với kế hoạch ban đầu.
Theo đó, thời gian dự kiến công bố sách giáo khoa lớp 1 mới vào giữa tháng 11.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiếp nhận từ Hội đồng thẩm định các bản thảo sách giáo khoa được đánh giá đạt đầy đủ cho các môn học lớp 1.
Tuy nhiên, do sách giáo khoa là tài liệu mang tính pháp lý cao, liên quan nhiều luật như là luật giáo dục, luật xuất bản.
Luật sở hữu trí tuệ cũng như là các văn bản quy phạm pháp luật khác, Bộ cần thêm thời gian để rà soát lại trước khi trình Bộ trưởng xem xét phê duyệt.